Năm 2019, chỉ tiêu Quốc hội giao cho ngành thi hành án giải quyết 70% số vụ việc và 30% số tiền.
Tại Thanh Hóa, liên tiếp từ năm 2015 đến năm 2018, tỉnh không hoàn thành chỉ tiêu được Tổng cục Thi hành án dân sự giao.
Những con số nói trên thể hiện rất cụ thể khó khăn của công tác thi hành án dân sự tại địa phương.
Ông Lê Văn Hoa, người huyện Hoàng Hóa, có con trai bị đánh chết tại một đám cưới năm 2000.
Bị cáo Lê Đình Thuật sinh năm 1990 bị tuyên án 7 năm tù, phải đền cho gia đình người bị hại 88 triệu.
Bản án đã rõ, nhưng việc thi hành án gặp khó bởi bị cáo đang đi tù, trước đó lại chưa tự chủ được về mặt tài chính, vẫn phải sống nhờ bố mẹ. Nguyện vọng của gia đình tôi đó là đề nghị của anh Thuật là gia đình anh Thuật phải chấp hành về pháp luật của nhà nước. Anh Thuật còn số tiền còn lại là 69 triệu 500 để đền bù cho gia đình tôi, là gia đình tôi bây giờ còn có hai ông bà già để gia đình tôi tạo mộ cho.
Theo cách hiểu của đa số người dân, bản án tòa tuyên có giá trị cao nhất, việc thi hành án là điều đương nhiên.
Mang nỗi niềm chung của những gia đình rơi vào hoàn cảnh như vậy, ông Hoa đã vô cùng bức xúc, thậm chí nghi ngờ sự công chính của cơ quan thi hành án trong việc bảo vệ quyền lợi cho người dân.
Thật là sinh năm 90, khi phạm tội thì đã đủ tuổi thành niên.
Do đó là Thuật phải chịu trách nhiệm về cái phần dân sự bồi thường của mình.
Còn đối với bố mẹ Thuật thì hiện nay là cũng qua động viên thuyết phục thì bố mẹ nói là bây giờ con nó làm thì con nó phải chịu trách nhiệm.
Với ông bà là bây giờ cũng chỉ có đủ sinh hoạt cuộc sống trong gia đình thôi.
Phải khẳng định rằng là công tác thi hành án dân sự là khó.
Cụ thể Thanh Hóa thì cũng phải nói là trong nhiều năm là Cục Thi hành án dân sự tỉnh Thanh Hóa là không.
Hoàn thành chỉ tiêu mà của Bộ Tư pháp, Tổng cục Thi hành án giao cho.
Bằng cái sự nỗ lực phấn đấu của toàn ngành thì năm 2019 thì Thanh Hóa đã hoàn thành được các chỉ tiêu của Bộ Tư pháp, Cục Thi hành án giao.
Đối với trường hợp của ông Lê Văn Hoa, do bị cáo không có tài sản và đang chịu án nên không thể hoàn thành trách nhiệm đền bù.
Để bảo vệ quyền lợi cho bên bị hại, Cục Thi hành án dân sự tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo cán bộ tri cục tăng cường kiểm tra giám sát.
Đối với tài sản của bị cáo Lê Đình Thuật, sau khi ra tù nếu có phát sinh sẽ bắt buộc phải thực hiện bản án để bảo đảm sự nghiêm minh của pháp luật.